Kính chào quý vị khán giả của chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, nóng, nắng gai gắt vẫn là thời tiết chủ đạo của cả ba miền ngày hôm nay.
Trong đó thì tâm điểm trải dài từ Thanh Hóa cho đến Phú Yên với nhiệt độ có nơi lên đến trên 39 độ C.
Tuy nhiên thực tế nếu đi ngoài trời chúng ta sẽ còn cảm nhận được cái sự nóng bức này.
Thêm 4 đến 5 độ C nữa do hơi nóng được hấp thụ rồi bốc lên từ mặt đường nhựa hay là bê tông.
Vâng ạ, và có một thói quen của người tham gia giao thông trong điều kiện trời nắng nóng như vậy.
Đó chính là sẽ đi nhanh hơn rồi lại đột ngột dừng lại ở chỗ có bóng râm để tránh nắng.
Và điều này sẽ rất nguy hiểm cho những người đi phía sau nếu như không xử lý kịp thời.
Vâng ạ, ngoài ra thì càng nắng nóng chị em phụ nữ thì càng sử dụng thêm nhiều cái đồ bảo hộ.
Những chiếc áo chống nắng to dài kèm theo mũ trùm kín đầu.
Hay là những chiếc khẩu trang chỉ còn trừ lại phần mắt khá phổ biến hiện nay.
Tuy nhiên thưa quý vị và các bạn, chống nắng nóng, chống tia UV.
Nhưng những đồ dùng này nếu không điều chỉnh cẩn thận khi dùng.
Sẽ khiến cho bị che khuất tầm nhìn của người điều khiển ở phía hai bên.
Quý vị cần hết sức lưu ý.
Vâng, và nhiệt độ chi tiết cho các địa phương quý vị hãy theo dõi ở phần cuối của chương trình.